Sau khi giảm ở kỳ điều hành trước, từ 15 giờ ngày hôm nay, tức là ngày 4 tháng 5, giá xăng và các mặt hàng dầu trong nước tiếp tục đi xuống.
Cụ thể giá xăng RON 953 giảm 1.319 đồng mỗi lít xuống 22.320 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 giảm 1.251 đồng một lít, giá mới là 21.437 đồng mỗi lít.
Dầu diesel giảm 1.143 đồng về mức 18.254 đồng một lít.
Ngoài ra thì dầu hỏa giảm 952 đồng một lít, giá mới là 18.528 đồng một lít.
Còn dầu ma rút giảm 334 đồng xuống còn 15.509 đồng một kg.
Ở kỳ điều hành này thì quỹ bình ổn áp dụng với xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 3 là 500 đồng một lít.
Trong khi các mặt hàng dầu là.
đồng một lít kg.
Ở chiều ngược lại thì nhà điều hành tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.